Tại khu vực thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang, tổ công tác của trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên.
Chủ trì phối hợp với tổ liên ngành số 3 gồm biên phòng, công an, hải quan đã phát hiện một vụ vận chuyển kim loại màu vàng qua biên giới.
Qua tiến hành kiểm tra, người đàn ông điều khiển xe máy mang biển kiểm soát 1AA 9309 biển Campuchia đi từ hướng cột mốc 275 về Việt Nam.
Tổ công tác phát hiện phía trước xe mô tô có cất giấu một túi ni lông, bên trong có chứa nhiều kim loại màu vàng với tổng khối lượng 1.775 gram cùng 400.000 ria tiền Campuchia.
Tại đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, đối tượng khai nhận tên là Châu Mây, sinh năm 1984, trú tại thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Số hàng trên được Mây vận chuyển thuê cho một người Campuchia mang về Việt Nam, giao cho tiệm vàng Thanh Sơn có địa chỉ tại thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Qua giám định, số kim loại màu vàng nói trên đều là vàng. Hiện đối tượng đã được bàn giao cho công an huyện Tịnh Biên tiếp tục điều tra làm rõ.